Ngày hôm qua, chính quyền Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc đã chính thức khôi phục thông quan nhập khẩu các mặt hàng trái cây tươi.
Bao gồm thanh long, hàng đông lạnh tại cửa khẩu Hà Khẩu, phía Nam, phía Việt Nam là cửa khẩu Kim Thành 2 Lào Cai.
Việc tỉnh Vân Nam Trung Quốc khôi phục thông quan nhập khẩu trái cây tươi bao gồm thanh long, hàng đông lạnh qua cửa khẩu này.
Sẽ góp phần giảm áp lực ách tắc hàng hóa tại các khẩu biên giới trên địa bàn Lạng Sơn và Quảng Ninh.
Đây là kết quả đạt được sau nhiều nỗ lực giao thiệp và trao đổi thiện trí giữa Bộ Công Thương và địa phương Việt Nam.
Với các cơ quan trung ương và tỉnh Vân Nam Trung Quốc kể từ tháng 7 năm ngoái đến nay.
Mặc dù phía Trung Quốc khôi phục lại hoạt động nhập khẩu hàng hóa, nhưng Bộ Công Thương cũng cảnh báo.
Hiện nay, năng lực bốc rỡ của phía Vân Nam tại cửa khẩu là rất hạn chế do nhiều công nhân về quê ăn Tết.
Vì vậy, ngoài việc phải bảo đảm tốt công tác phòng chống dịch đối với người và hàng hóa.
Vẫn cần chủ động điều tiết lượng hàng đưa lên cửa khẩu để tránh tình trạng ùn tắc như đã xảy ra.
Tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn và Quảng Ninh.